Tp hcm vừa có văn bản cập nhật hướng dẫn gói chăm sóc sức khỏe tại nhà cho f phiên bản 2.
Hướng dẫn này thay thế cho công văn số 151 phiên bản 1.7 đã được đơn vị ban hành trước đó ngày 6 tháng 1 năm 2021.
Theo hướng dẫn mới cập nhật này, Sở Y tế có điều chỉnh một số nội dung so với phiên bản cũ 1.3.
Như đối tượng cách ly tại nhà, thuốc điều trị covid mười chín, quy trình tiếp nhận f, xác nhận hoàn thành cách ly.
Cụ thể về đối tượng cách ly tại nhà là người mắc covid mười chín, bao gồm cả trẻ em có khả năng tự chăm sóc.
Theo dõi sức khỏe hoặc có người hỗ trợ chăm sóc.
Bên cạnh những nội dung giống như phiên bản đã ban hành trước đó, Sở Y tế cũng lưu ý nếu F đã hội tụ đủ các tiêu chí trên.
Nhưng hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ, người có bệnh nền, người trên 50 tuổi, phụ nữ có thai.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine covid mười chín thì khuyến khích F cách ly nơi khác để giảm nguy cơ lây lan cho các thành viên khác.
Về quy trình tiếp nhận F0, theo Sở Y tế hiện nay, trạm y tế có thể tiếp nhận từ nhiều nguồn khác nhau, như F0 tự khai báo qua địa chỉ khaibao f0.tphcm.gov.vn.
Sau đó, trạm y tế cấp xã phân công người trực điện thoại để nhận tin nhắn tổng đài 1022 thông báo có F0 mới.
Sau đó đăng nhập vào tài khoản nền tảng số quản lý COVID-19 tp hcm để kiểm tra và tiếp nhận F trong vòng 24 giờ.
Đối với F0 hoặc người chăm sóc F0, khai báo trực tiếp với trạm y tế qua điện thoại hoặc đến trạm y tế, trạm phải hướng dẫn F0 khai báo tại địa chỉ khaibao f0.tphcm.gov.vn.
Trong trường hợp F hoặc người chăm sóc F không thể khai báo trực tuyến, trạm y tế ghi nhận và nhập thông tin F lên nền tảng số quản lý F tp HCM để quản lý.
Liên quan đến quy trình xác nhận hoàn thành cách ly hiện nay, Sở Y tế cho biết cũng có nhiều điểm khác so với trước đây khi trạm y tế cấp xã nhận được tin nhắn từ tổng đài 1022 thông báo kết quả xét nghiệm ngày thứ bảy của F0.
Nếu kết quả xét nghiệm ngày thứ bảy âm tính, trạm y tế xác nhận F0 khỏi bệnh và hoàn tất thủ tục cấp giấy xác nhận hoàn thành cách ly tại nhà.
Nếu vẫn dương tính, trạm y tế hướng dẫn F tiếp tục cách ly tại nhà đủ 10 ngày đối với F tiêm đủ liều vaccine hoặc 14 ngày đối với F chưa tiêm đủ liều vaccine.
Đồng thời xét nghiệm vào ngày thứ 10 hoặc ngày thứ 14 và khai báo kết quả xét nghiệm.
Trường hợp đến ngày thứ 10 hoặc ngày thứ 14, F vẫn chưa khai báo kết quả xét nghiệm.
Trạm y tế liên hệ F để ghi nhận kết quả xét nghiệm hoặc thực hiện xét nghiệm kháng nguyên nhanh cho người bệnh.
Nếu không liên hệ được F thì trạm y tế sẽ ghi tình trạng mất theo dõi và đóng hồ sơ.
Ngoài ra, thời gian nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội của F cũng phải cùng thời gian cách ly y tế tại nhà.
Riêng F do cơ sở điều trị.
Covid 19 chuyển về nhà để tiếp tục chăm sóc.
Thì cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ căn cứ số ngày nghỉ tại phần ghi chú của giấy ra viện.
Để làm căn cứ thanh toán bảo hiểm xã hội theo quy định tại khoản 2 điều 21 thông tư số 56 của Bộ Y tế.
Các thay đổi về đối tượng cách ly tại nhà, thuốc điều trị covid mười chín.
Quy trình tiếp nhận f, xác nhận hoàn thành cách ly trong hướng dẫn mới nhất từ Sở Y tế tp hcm.
Được cập nhật dựa vào tình hình dịch bệnh thực tế.
Với nỗ lực kiểm soát mạnh hơn sự lây lan của virus corona trong cộng đồng.
Chúng tôi khuyến cáo quý vị khán giả nên chú ý những thay đổi này để phòng bệnh hiệu quả hơn.
Cùng chung tay đưa số ca mắc COVID-19 mỗi ngày về không.
Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức quốc tế.
Gần đây, một cụm từ mới là medium COVID-19, tạm dịch COVID-19 trung bình.
Đã xuất hiện để miêu tả những người có triệu chứng COVID-19 dai dẳng hơn bình thường.
Nhưng chưa đến mức được xếp vào diện COVID-19 kéo dài.
Sau 2 năm sống chung với COVID-19, các chuyên gia nhận thấy.
Dịch bệnh này có thể phát sinh thành nhiều hình thức.
Theo đó, bệnh nhân có thể đối mặt với COVID-19 thể nhẹ, COVID-19 không triệu chứng hoặc COVID-19 kéo dài.
COVID-19 trung bình được phổ biến sau buổi phát thanh của đài NPR Mỹ trong tháng 3.
Một phát thanh viên đã kể lại trải nghiệm của cô với căn bệnh này.
Theo đó, cô còn trẻ và khỏe mạnh, nhưng sau khi mắc biến thể Omicron.
Cô cảm thấy vô cùng yếu đuối, mệt mỏi sau nhiều tuần âm tính với virus SARS-CoV-2.
Sau đó cô đã hồi phục.
Nhưng các chuyên gia cho rằng nữ phát thanh viên này đã rơi vào tình trạng COVID-19 kéo dài thay vì một hình thức khác.
Tờ USA Today Mỹ dẫn lời một số chuyên gia y tế nhận định.
COVID-19 trung bình không phải là một tình trạng rõ ràng.
Theo các chuyên gia, COVID-19 trung bình là một phần thuộc hậu di chứng, bao gồm các triệu chứng và dòng thời gian.
Tiến sĩ Noah Greenspan, chuyên gia vật lý trị liệu từng điều trị cho những người mắc chứng COVID-19 kéo dài.
Từ giai đoạn đầu dịch cho biết, có sự khác biệt giữa mọi người về cách COVID-19 biểu lộ, cần có sự phân loại.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC định nghĩa COVID-19 kéo dài là những vấn đề mới phát sinh.
Tái phát hoặc tiếp diễn hơn 4 tuần sau khi phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO lại đánh giá COVID-19 kéo dài là tình trạng xảy ra trong 3 tháng.
Sau khi có kết quả dương tính với các triệu chứng kéo dài tối thiểu 2 tháng.
Các triệu chứng của COVID-19 kéo dài, đa dạng từ khó ngủ, đau cơ cho đến hụt hơi.
Mọi người còn có thể rơi vào tình trạng sốt, chóng mặt hoặc có thay đổi khứu giác, vị giác.
Khi các chuyên gia y tế bắt đầu thu hẹp các triệu chứng phổ biến.
Thì những triệu chứng mới lại được ghi nhận và nguyên nhân gây ra chúng vẫn chưa rõ ràng.
Tiến sĩ Fernando Carnevale tại Trung tâm chăm sóc hậu COVID tại hệ thống bệnh viện Mount Sinai, Mỹ cho biết.
Nó có thể do virus vẫn tồn tại trong cơ thể.
Hoặc bạn đang tạo ra kháng thể, hoặc đó là thứ gì chúng ta chưa hiểu được.
Các chuyên gia nhận định rằng vẫn cần có sự phân loại đối với mọi thứ liên quan đến COVID-19.
Và những lo ngại xung quanh tình trạng chưa rõ nguyên nhân có thể dẫn đến định nghĩa về COVID-19 trung bình.
Nhiều chuyên gia lo ngại rằng định nghĩa về COVID-19 trung bình.
Có thể hạ thấp nguy cơ hậu quả có hại của COVID-19 với bệnh nhân trẻ và khỏe mạnh.
Ông Noah Greenspan cho biết hầu hết những nơi điều trị COVID-19 kéo dài.
Chỉ dành cho bệnh nhân có triệu chứng dai dẳng tối thiểu.
Nhưng ông cho rằng điều quan trọng là liên hệ với nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe.